Thưa quý vị và các bạn, đôi mắt là một trong những tài sản quý giá nhất của chúng ta.
Mỗi chúng ta nên dành nhiều sự quan tâm và bảo vệ nhiều hơn cho đôi mắt. Phòng còn hơn chữa.
Chữa những bệnh về mắt không chỉ đắt đỏ, tốn kém, mà quan trọng hơn là một khi đã gặp những vấn đề về mắt thì hầu như là không thể chữa lành lại được như lúc ban đầu.
Để giữ cho một đôi mắt luôn sáng và khỏe mạnh, phòng tránh các bệnh về mắt ngay từ khi đôi mắt còn khỏe mạnh là vô cùng quan trọng.
Trong chương trình Sức khỏe và Cuộc sống ngày hôm nay, chúng tôi sẽ chia sẻ với quý vị khán giả về những nội dung này.
Phát hiện ra con có biểu hiện nheo mắt, phải nhìn gần khi muốn quan sát một vật gì ngay từ lúc con mới lên 2 tuổi.
Nhưng đến bây giờ, khi chuẩn bị cho con bước vào học lớp 1, chị Đặng Thị Thanh Vân ở quận Hà Đông mới được bác sĩ tìm ra nguyên nhân mắc bệnh của con.
Con mình có những cái biểu hiện là nhìn sách vở hay nhìn tivi hay chơi bất cứ đồ chơi nào cũng nhìn sát vào thì bắt đầu mới nhìn thấy được.
Phát hiện ra từ khi mà con được 2 tuổi, nhưng mà khi mà đưa đi khám thì bác sĩ lúc đấy con còn nhỏ quá nên là chưa tìm thấy cái bệnh lý của con.
Sắp vào lớp 1 nên mẹ cho đi khám thì bác sĩ phát hiện ra là con bị thoái hóa võng mạc. Cái này là bị bệnh bẩm sinh.
Mình cũng phải rút kinh nghiệm ngay từ đầu nên đưa con đi những cơ sở uy tín như này sẽ giúp con phát hiện bệnh sớm hơn.
Và được điều trị sớm hơn.
Cũng như con chị Vân, anh Nguyễn Văn Tuấn, 23 tuổi, quê ở xã Lạc Vệ, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh, cũng đang có nguy cơ mù lòa do thói quen chủ quan.
Trong quá trình lao động, anh bị dị vật bắn vào mắt, đáng ra phải đến bệnh viện khám và điều trị thì anh lại tự mua thuốc điều trị không theo chỉ định của bác sĩ.
Khi đi làm thì tôi bị keo bắn vào mắt, tôi tự ý nhỏ thuốc khoảng một tháng không thấy đỡ thì tôi đi đến Bệnh viện Mắt Trung ương.
Để khám, người ta kết luận tôi bị glôcôm do nhỏ thuốc.
Bài học của tôi thì tôi nghĩ là các bạn khi bị bệnh thì lên đến các cơ sở y tế uy tín để khám, không nên tự động dùng thuốc hoặc uống thuốc sẽ gây hậu quả xấu.
Cái thực trạng của Việt Nam mình là việc là bệnh nhân hay tự ý dùng thuốc, không chỉ riêng trong cái chuyên ngành nhãn khoa mà các chuyên ngành khác nữa.
Khi có một cái vấn đề gì đó về sức khỏe thì là bệnh nhân thường là.
Sẽ ra hiệu thuốc và dưới cái sự tư vấn của dược sĩ, dược tá, người ta sẽ sử dụng thuốc một cách không theo đơn của bác sĩ.
Thì trên thực tế thì nó sẽ dẫn đến một số các cái hậu quả rất là nghiêm trọng.
Thí dụ như cái trường hợp bệnh nhân bạn nam bệnh nhân vừa rồi thì là cũng là một cái trường hợp rất đáng tiếc.
Bạn điều trị không đến nơi đến chốn và thấy mắt nó khó chịu thì bệnh nhân tự đi mua thuốc về tra nhỏ.
Bạn ấy không biết đấy là thuốc gì.
Nhưng thực tế đấy là một cái loại thuốc có chứa thành phần là corticoid.
Bạn ấy dùng kéo dài trong vòng khoảng thời gian hơn một tháng.
Thì một trong những cái tác dụng phụ của cái thuốc đó nó sẽ dẫn đến là gây tăng nhãn áp.
Và khi tăng nhãn áp mà không được điều trị đến nơi đến chốn thì sẽ gây chết cái dây thị thần kinh ở mắt.
Và cái sự chết của thị thần kinh đấy là sự chết không phục hồi.
Theo các bác sĩ ở đây cho biết, không chỉ riêng bệnh nhân Nguyễn Văn Tuấn hay con.
Của chị Đặng Thị Thanh Vân mà hàng ngày bệnh viện còn tiếp nhận nhiều ca bệnh đến khám.
Trong tình trạng khá nguy hiểm.
Trong đó, rất nhiều nguyên nhân gây bệnh được xác định chính từ bản thân người bệnh.
Hoặc gia đình của họ do thiếu kiến thức về bảo vệ, chăm sóc và phòng bệnh đúng cách.
Trong đó, việc người dân tự tìm đến các bài thuốc chữa bệnh không rõ nguồn gốc.
Như các bài thuốc truyền miệng bằng lá cây để sông, nhỏ, đắp lên mắt.
Cũng chính là nguyên nhân dẫn đến tình trạng bệnh thêm trầm trọng, thậm chí có thể dẫn đến mù lòa.
Tuy chỉ là bệnh viện chuyên khoa hạng 2 đầu ngành mắt với số giường bệnh được giao là 120 giường.
Nhưng chỉ tính riêng trong năm 2016, Bệnh viện Mắt của thành phố Hà Nội đã tiếp nhận gần 65.000 lượt người.
Đến khám chữa mắt nội viện và hơn 23 lượt người được khám chữa các bệnh về mắt ngoại viện.
Phẫu thuật trên 5.500 ca đục thủy tinh thể, gần 1.800 ca mộng, gần 400 ca quặm.
Và hàng nghìn ca bệnh lý về mắt khác.
Trong dân gian mình vẫn hay gọi là đau mắt đỏ. Cái thứ hai là cái bệnh mà gây mờ, đó là cái bệnh đục thủy tinh người già, là những cái bệnh mà cũng hay gặp. Và cái thứ ba nữa là hay gặp ở các cái lứa tuổi các cháu tuổi còn đi học ấy, đó là tật khúc xạ, là cận thị, viễn thị, loạn thị, hay là nói chung là các cháu mà phải đeo kính.
Đó là nói chung là tật khúc xạ. Đấy là những cái thứ bệnh thường gặp ở mắt.
Xin bác sĩ cho biết những bệnh gì có trong cơ thể con người có thể gây ảnh hưởng đến mắt?
Một cái bệnh trong cơ thể mà ảnh hưởng tới mắt, người ta thường gọi nó là bệnh toàn thân mà có ảnh hưởng tới mắt.
Đứng đầu bảng là cái bệnh đái tháo đường, là những cái bệnh mà gây tổn thương tới mắt.
Bệnh nhân bị tiểu đường trong vòng khoảng từ 10 năm trở ra là chắc chắn là sẽ có những cái tổn thương, có những cái biến chứng mà ở mắt.
Đấy là bệnh thứ nhất.
Cái thứ hai là bệnh tăng huyết áp hay là những bệnh tim mạch nói chung là nó cũng có ảnh hưởng tới mắt.
Thêm những cái bệnh mạch máu của võng mạc.
Cái thứ ba nữa là có thể là những cái bệnh liên quan đến như bệnh suy thận cũng có ảnh hưởng tới mắt.
Hay có một số bệnh mà vì những cái để điều trị những cái bệnh đó.
Mà phải dùng thuốc thì có những cái thuốc nó lại cũng có ảnh hưởng tới mắt.
Ví dụ như những cái bệnh lao mà mình phải dùng thuốc chống lao nó cũng có ảnh hưởng tới mắt.
Như bác sĩ vừa cho biết là có rất nhiều bệnh về mắt.
Trong đó có những bệnh phải đòi hỏi có những kỹ thuật cao thì mới có thể điều trị được.
Vậy thì ở thời điểm hiện tại, bệnh viện đang ứng dụng những công nghệ cao gì để có thể điều trị những bệnh về mắt?
Với từng loại bệnh thì có những phương pháp và có những cái hệ thống máy móc để điều trị.
Ví dụ như bệnh cận thị.
Có một hệ thống máy laser để điều trị, để phẫu thuật khúc xạ.
Với cái bệnh đục thủy tinh có một cái hệ thống máy phaco để phẫu thuật cho bệnh nhân.
Với những cái bệnh lý mà liên quan tới dịch kính võng mạc.
Ví dụ như bệnh bong võng mạc hay là những cái bệnh lý về võng mạc đái tháo đường.
Thì chúng tôi cũng có sử dụng những hệ thống phẫu thuật dịch kính.
Và để mà điều trị được cho những bệnh nhân đó.
Thì đi kèm với nó phải là những hệ thống máy móc giúp cho các bác sĩ chẩn đoán được những cái tổn thương chính xác.
Ví dụ như máy OCT chụp cắt lớp võng mạc hay là máy chụp mạch huỳnh quang.
Hay là những cái máy laser Pascal hiện đại để mà điều trị những cái laser võng mạc để điều trị những cái bệnh lý về dịch kính võng mạc.
Thưa bác sĩ là trong những căn bệnh về mắt thì bệnh đau mắt đỏ là căn bệnh mà thường gặp nhất.
Xin bác sĩ cho biết là vào thời điểm nào thì bệnh dễ bùng phát thành dịch?
Và nguyên nhân tốc độ lây truyền của căn bệnh này ra sao?
Cách điều trị căn bệnh này là như thế nào?
Bệnh đau mắt đỏ đấy thì với chuyên môn chúng tôi gọi là bị viêm kết mạc cấp.
Thì nó thường bùng phát vào cái giai đoạn khoảng từ tháng 4 đến tháng 8 hàng năm.
Và cái lúc bắt đầu giao mùa từ mùa xuân sang mùa hè, cái lúc khí hậu nó trời thời tiết nó ẩm ẩm thấp.
Và cái viêm kết mạc ấy, nguyên nhân chủ yếu nó là do virus.
Chính vì vậy cho nên là nó thường nó có dễ lây lan thành dịch.
Với cái bệnh đau mắt đỏ thì nó do nguyên nhân là do virus.
Cho nên mình cũng dùng kháng sinh để phòng bội nhiễm thôi.
Chủ yếu là mình phải vệ sinh sạch sẽ mắt, có thể mình tra nước muối sinh lý.
Cũng là một cái cách để mà rửa trôi những cái tác nhân gây bệnh.
Quan trọng nhất trong cái bệnh này là phải phòng, phải tránh lây lan cho những người trong cộng đồng, trong gia đình.
Tôi cũng phải lưu ý.
Một cái vấn đề là bệnh nhân thường cái viêm cái đau mắt đỏ ấy.
Toàn tự ra hiệu thuốc để mua thuốc về giỏ và dùng thuốc theo cái đơn của người bán thuốc.
Và những cái thứ thuốc đó nếu như không đúng chỉ định.
Là có thể gây nên những cái biến chứng rất là nguy hiểm đối với mắt.
Có thể gây như viêm giác mạc, viêm loét giác mạc hay là bệnh tăng nhãn áp do dùng những cái thuốc đó kéo dài.
Bác sĩ có khuyến cáo gì cho người dân để có thể tự phòng tránh bệnh về mắt cho bản thân, gia đình và cộng đồng?
Để mà phòng tránh những cái bệnh mắt nói chung thì thực ra đối với trẻ nhỏ.
Thì chúng ta cũng phải rất là lưu ý ngay từ lúc trẻ còn nhỏ.
Nó phải có cái thói quen sử dụng mắt cho nó khoa học.
Ví dụ như là ngồi đọc truyện hay là học bài.
Thì phải ở cái khoảng cách giữa mắt với sách vở.
Nó phải khoảng cách ít nhất là phải từ 30 cm trở lên.
Cha mẹ cũng phải rất là lưu ý đến cái việc thứ nhất là hướng dẫn con cách.
Cái cách chăm sóc mắt và cái thứ hai là phát hiện sớm những cái biểu hiện mắt con nhìn kém.
Là phải cho đi khám ngay ở cơ sở chuyên khoa.
Thế còn đối với người dân thì cũng phải khuyến cáo với mọi người, với người dân là.
Cũng phải lưu ý mắt mà giả sử như là tốt nhất thì là định kỳ nên đi thường xuyên đi kiểm tra.
Cũng ít nhất thì một năm một lần.
Hoặc là khi mà thấy mắt nó hơi có những cái biểu hiện bất thường như nhìn mờ hay là đau nhức.
Hay là đỏ mắt, có dử mắt.
Thì nên đến các cơ sở chuyên khoa để khám.
Xin cảm ơn bác sĩ đã tham gia trả lời phỏng vấn trong chuyên đề Sức khỏe và Cuộc sống ngày hôm nay.
Đối với các em học sinh, cần bảo đảm nơi học đủ ánh sáng, tránh sự phản xạ bề mặt.
Đó là các phản xạ từ mặt giấy hoặc màn hình máy tính khi ngồi học phải giữ đúng tư thế.
Ngồi thẳng lưng, đầu hơi cúi.
Khoảng từ 10 đến 15 độ.
Khoảng cách phù hợp để đọc sách đối với học sinh cấp 1 là 25 cm.
Cấp 2 là 30 cm, cấp 3 là khoảng 35 cm.
Việc đọc sách quá gần sẽ dẫn đến nỗ lực về thị giác do việc gia tăng sức điều tiết của mắt.
Từ đó làm xuất hiện và gia tăng độ cận thị.
Riêng đối với học sinh đã bị cận thị rồi, ngoài các điều trên, cần phải mang kính và mang kính đúng độ.
Để mắt nhìn rõ và không phải điều tiết.
Đo thị lực mỗi đầu học kỳ hoặc mỗi năm một lần để theo dõi mức độ cận.
Đối với người lao động, làm việc lâu bên máy vi tính thường khiến cho mắt bị mờ, khô.
Lâu dần có thể sẽ mắc phải những tật về mắt.
Để hạn chế đến mức thấp nhất những tác hại của máy tính đối với mắt.
Nên đặt máy tính ở những nơi có độ sáng thích hợp, không chói lóa nhưng cũng không quá tối.
Thêm vào đó, sau mỗi giờ làm việc bên máy tính nên thư giãn mắt bằng cách không nhìn vào màn hình máy tính.
Nhắm mắt lại hoặc chớp mắt nhiều lần.
Khi làm việc ở những nơi nhiều bụi và ánh sáng mạnh.
Cần đeo kính bảo hộ lao động.
Giữ vệ sinh mắt.
Giữ cho đôi mắt luôn sạch sẽ, không cho tay bẩn dụi lên mắt.
Không dùng chung khăn mặt để tránh các bệnh lây truyền về mắt.
Đồng thời nên thường xuyên vệ sinh mắt bằng nước muối loãng.
Bổ sung các loại thực phẩm có lợi cho thị lực.
Thực phẩm dầu vitamin A như các loại gan động vật.
Lươn, trứng, sữa, cá.
Dầu vitamin C như chanh, cam, cà chua, rau ngót, súp lơ.
Giúp phòng ngừa bệnh đục thủy tinh thể, tăng cường thị lực.
Dầu vitamin E như dầu đậu nành.
Dầu hướng dương, các loại hạt đậu giúp chống oxy hóa.
Giảm nguy cơ cườm mắt.
Dầu lutein như bắp, trứng, cải bó xôi, cải xoăn.
Giúp bảo vệ võng mạc mắt.
Bổ sung dinh dưỡng đúng cách làm cho đôi mắt trở nên khỏe mạnh.
Và phòng tránh được những bệnh thường gặp về mắt.
Như quáng gà hay khô giác mạc.
Kiểm tra định kỳ 6 tháng một lần.
Kiểm tra mắt định kỳ là cách tốt nhất.
Giúp sớm phát hiện ra những tật về mắt.
Để từ đó có những định hướng và điều trị kịp thời.
Tập thể dục cho mắt.
Đây là một trong những phương pháp tốt nhất giúp củng cố thị lực.
Cách luyện tập rất đơn giản.
Ví dụ, khi làm việc với máy tính quá lâu.
Mắt sẽ bị mờ và mỏi.
Lúc đó, cần nhìn ra một không gian rộng.
Hay nhìn vào cây xanh.
Chớp mắt nhanh trong vòng từ 1 đến 2 phút.
Để tăng cường sự tuần hoàn máu.
Xua bớt mệt mỏi, giảm tải cho mắt ở trong phạm vi gần.
Xem truyền hình.
Chúng ta nên xem TV ở khoảng cách bằng 7 lần chiều rộng của màn hình TV.
Khoảng 3,5 m với TV 21 inch.
Khi xem nên ngồi thẳng.
Và nên có chiếu sáng trong phòng.
Nhưng tránh ánh sáng phản xạ trực tiếp màn hình.
Đối với trẻ em nên giới hạn việc xem TV khoảng 1 đến vài giờ một ngày.
Nếu chúng ta có tật khúc xạ.
Nên đeo kính khi xem TV.
Nhằm giúp nhìn rõ và thoải mái về thị giác.
Quý vị và các bạn thân mến.
Các cụ ta xưa đã có câu.
Dầu hai con mắt khó đôi bàn tay.
Vì vậy, tích cực trong các giải pháp phòng bệnh.
Chủ động trong điều trị và đến khám.
Tại các bác sĩ chuyên khoa kịp thời.
Đây được coi là giải pháp quan trọng.
Trong phòng và tránh bệnh tật nói chung.
Trong đó có các bệnh về mắt.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Sức khỏe và Cuộc sống đã kết thúc.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong những chương trình lần sau.